Ngay sau khi thông tin cuộc gặp thượng đỉnh lần hai giữa Tổng thống Mỹ và nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Sẽ được tổ chức tại Hà Nội do chính Tổng thống Mỹ Donald Trump xác nhận.
Nhiều chuyên gia quốc tế đã đồng loạt đưa ra nhận định cho rằng Hà Nội là địa điểm lý tưởng để tổ chức cuộc gặp này.
Với những lợi thế về địa điểm, mối quan hệ với cả hai nước Mỹ và Triều Tiên cũng như vị trí trung lập trên trường chính trị.
Việt Nam đáp ứng đủ các yêu cầu của cả hai phía Mỹ Triều cho cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ hai.
Thứ nhất, đây là địa điểm đủ ngắn để ông Kim Jong-un bay từ Bình Nhưỡng.
Thứ hai, cả Mỹ và Triều Tiên đều có đại sứ quán tại đây để hỗ trợ việc lên kế hoạch chuẩn bị hội nghị. Thứ ba,
Mỹ và Triều Tiên đều có mối quan hệ tốt đẹp với Việt Nam.
Chúng tôi hy vọng Hà Nội, Việt Nam sẽ là địa điểm tuyệt vời để Mỹ và Triều Tiên làm nên trang sử mới. 보다 구체적이고 실질적인 진전의 발걸음을 내딛어 주기 바랍니다. Giới phân tích nhận định, điều quan trọng nhất là Việt Nam được cho là mô hình tiềm năng.
để Triều Tiên có thể nghiên cứu và áp dụng.
Đây có thể là một trong những yếu tố được cả hai bên tính đến khi chọn Hà Nội làm địa điểm tổ chức thượng đỉnh Mỹ Triều. Cái xuất phát điểm của.
Việt Nam khi đổi mới cũng như Triều Tiên hiện nay, tức là nó cũng có nhiều vấn đề mà cần phải thay đổi rất cơ bản. Khi mà từ cái nền kinh tế tập trung sang cái nền kinh tế thị trường thì cái quan trọng là phải có một cái tư duy rất là toàn diện và có cái đổi mới rất triệt để. Về phần mình, Việt Nam cho biết việc Hà Nội được chọn là nơi diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Là cơ hội để Việt Nam chứng tỏ uy tín ngoại giao của mình trên vũ đài quốc tế.
Sau hội nghị thượng đỉnh hợp tác kinh tế châu Á Thái Bình Dương APEC năm hai nghìn.
Và Diễn đàn Kinh tế Thế giới khu vực năm 2020.